Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự hội nghị. Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Hoàng Trung Hải nhiệt liệt biểu dương, chúc mừng các tập thể cá nhân đạt thành tích cao trong năm 2000.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cho rằng năm 2019 là năm thành phố Hà Nội tiếp tục thực hiện chủ đề năm nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị.
Do vậy, trong chỉ đạo, điều hành thực hiện các nhiệm vụ năm 2000.
Người đứng đầu các cấp, các ngành phải quyết liệt, đồng bộ, làm tốt hơn nữa việc phối hợp giữa các sở, ngành, quận, huyện, thị xã, hướng về cơ sở, thành lập các tổ công tác để tháo gỡ khó khăn cho từng đơn vị.
Tăng cường kết quả công tác cải cách hành chính để người dân tham gia trực tiếp vào dịch vụ hành chính công nhiều hơn, nhất là các dịch vụ công trực tuyến.
Bên cạnh đó, thành phố cần tiếp tục triển khai tốt việc thực hiện hai bộ quy tắc ứng xử đã ban hành.
Năm 2019, 28,58 triệu lượt khách du lịch. Đó là thông tin được đưa ra tại cuộc giao ban báo chí của Thành ủy Hà Nội tổ chức vào chiều ngày 11 tháng 12.
Trong số 28,58 triệu lượt khách trong năm 2019, Hà Nội đặt mục tiêu đón trên 6,6 triệu lượt khách quốc tế, khoảng 22 triệu khách nội địa.
Tổng thu từ khách du lịch đạt 84.788 tỷ đồng.
Để đạt được mục tiêu này, Hà Nội sẽ thúc đẩy tiến độ đầu tư cơ sở vật chất kỹ thuật, phát triển các sản phẩm du lịch hoàn chỉnh, có chất lượng cao và hấp dẫn đối với du khách.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội, sau hơn 2 tuần triển khai tiêm bổ sung sởi rubella cho trẻ từ 1 đến 5 tuổi, đến nay toàn thành phố Hà Nội đã có gần 450.000 trẻ được tiêm, đạt 73%.
Một số địa phương đạt tỷ lệ tiêm bổ sung cao là Phúc Thọ, Tây Sơn.
Thường Tín, Bắc Từ Liêm. Trong quá trình tiêm, không trường hợp nào bị phản ứng nặng.
Chiến dịch tiêm bổ sung vaccine sởi rubella cho trẻ từ 1 đến 5 tuổi tại Hà Nội được triển khai ngày 26 tháng 11 và sẽ kết thúc trước ngày 20 tháng 12 năm 2018.
Trong chiến dịch này, Hà Nội phấn đấu trên 95% trẻ từ 1 đến 5 tuổi, mốc sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2013 đến ngày 30 tháng 9 năm 2017 được tiêm một mũi vaccine sởi rubella nhằm góp phần tăng tỷ lệ miễn dịch phòng chống.

Trong đó, việc ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý giao thông bước đầu đã có những hiệu quả từ những thí điểm cụ thể.
Điều này không chỉ mang lại thuận lợi trong công tác quản lý của cơ quan chuyên môn.
mà còn thực sự thuận lợi trong công tác quản lý của cơ quan chuyên môn
Người dân trong tham gia giao thông. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự của chúng tôi ngày hôm nay.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn giao thông, ùn tắc tại các đô thị lớn đang diễn ra thường xuyên và khó kiểm soát.
Vấn nạn này có xu hướng mở rộng về không gian và kéo dài về thời gian, đặc biệt trong những ngày thời tiết xấu.
Năm 2017, toàn quốc đã xảy ra 87 vụ ùn tắc lớn kéo dài.
Trong khi đó, ùn ứ cục bộ xảy ra nhiều ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Theo thống kê, số điểm ùn tắc đã giảm hàng năm tại Hà Nội từ 44 điểm năm 2015 xuống 41 điểm năm 2016 và cuối năm 2017 chỉ còn 35 điểm đen ùn tắc.
Mặc dù đã có sự cải thiện, nhưng tình trạng giao thông tại thủ đô vẫn là một vấn đề cần được quan tâm.
Để quản lý điều hành tốt giao thông tại đô thị lớn như Hà Nội, thành phố đã chủ trương đẩy mạnh ứng dụng công nghệ hiện đại trong lĩnh vực này.
Đối mặt với tình trạng ùn tắc giao thông, cùng với việc tăng cường xây dựng cơ sở hạ tầng của thủ đô.
Việc đẩy mạnh ứng dụng công nghệ trong quản lý điều hành giao thông là sự cần thiết và tất yếu.
mặc dù đã có sự cải thiện nhưng tình trạng giao thông tại đô thị lớn như hà nội thành phố đã chủ trương để mạnh ứng dụng công nghệ hiện đại trong lĩ vực này
Cái phần mềm Good One để triển khai thực hiện công tác quản lý duy tu duy trì trên địa bàn, duy tu đường bộ trên địa bàn thành phố Hà Nội. Và qua quá trình triển khai thực hiện, chúng tôi thấy việc triển khai thực hiện công nghệ thông tin trong thời gian vừa qua là cũng đáp ứng được các công tác quản lý của Sở Giao thông trong thời gian vừa qua, và chúng tôi tiếp tục sẽ đề xuất thành phố tiếp tục nhân rộng các cái sử dụng công nghệ này trên địa bàn toàn thành phố trong thời gian tới.
Hà Nội đã đầu tư dự án cải tạo nâng cấp trung tâm điều khiển đèn tín hiệu giao thông và các thiết bị ngoại vi giai đoạn 1.
Hiện nay, dự án này đã hoàn thành đưa vào sử dụng, bước đầu đã có hiệu quả trong việc hạn chế tình trạng ùn tắc giao thông với một số nội dung như điều khiển tập trung các tủ điều khiển đèn tín hiệu giao thông từ các nút và quan sát xử lý tín hiệu thu nhận được từ mạng lưới camera về trung tâm điều khiển đèn tín hiệu giao thông Hà Nội 54 Trần Hưng Đạo, đo đếm lưu lượng, nâng cao năng lực điều hành giao thông thông minh theo mật độ giao thông, xử lý vi phạm tự động thông qua hệ thống camera giám sát, phạt nguội.

Đang được thành phố từng bước triển khai. Hoạt động này kết hợp việc thực hiện đề án tăng cường quản lý phương tiện giao thông đường bộ nhằm giảm ùn tắc giao thông và ô nhiễm môi trường giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn đến năm 2030 sẽ góp phần nâng cao năng lực quản lý giao thông, cải thiện hiệu quả tình hình giao thông hiện nay và phù hợp với tốc độ phát triển đô thị.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, thời tiết toàn miền Bắc cũng như Hà Nội đã đột ngột chuyển lạnh sâu, nhiệt độ giảm xuống thấp dưới 15 độ C. Với thời tiết này, đã có nhiều người phải nhập viện vì các bệnh lý về đường hô hấp, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Những ngày nhiệt độ giảm sâu, đường phố cũng trở nên vắng vẻ hơn. Với những ai phải ra đường vào thời tiết này thì đều phải trang bị cho mình dụng cụ chống rét cũng như mặc đủ ấm để có thể giữ được cho cơ thể không bị nhiễm lạnh.
Bởi với nhiệt độ thấp như thế này thì rất dễ mắc phải những bệnh lý về đường hô hấp cũng như các bệnh liên quan khác.
Đều là những con người từ miền Nam lên đây sinh sống thì cảm thấy khá là bất ngờ vì thời tiết thay đổi rất là đột ngột và nó rất là lạnh ạ. Nhiệt độ ở trong nhà thì nó sẽ cao hơn ở nhiệt độ ngoài trời là khoảng 3 đến 4 độ C. Vì vậy nếu như mà mình không có cẩn thận ấy, mình ra ngoài mình sẽ dễ bị cảm nếu như mà mình không trang bị đủ áo ấm. Thời tiết lạnh đột ngột thì rất là sợ, vì thời tiết đang từ nắng ấm mà đã chuyển lạnh đột ngột, cảm giác là lạnh hơn năm ngoái và lạnh sớm hơn năm ngoái.
Đây là đợt lạnh nhất kể từ đầu mùa đông năm nay mà nhiệt độ xuống thấp dưới ngưỡng 15 độ C, có những ngày xấp xỉ 10 độ.
Tại Bệnh viện Phổi Trung ương, không chỉ lượt bệnh nhân đến khám mà các ca bệnh phải nhập viện điều trị cũng tăng từ 20 đến 30%.
Vừa dứt đợt điều trị 10 ngày được ra viện thì cũng chỉ sau khi thời tiết chuyển lạnh.
Ông Tô Văn Hoãn đã phải nhập viện lại vì lên cơn.

Kịch phát và bắt buộc bệnh nhân nhập viện. Thứ hai, trong cái thời điểm giao mùa đó là khi thời tiết lạnh thì chính cái bản thân cái nó làm cho cái bảo vệ cái đường thở của người bệnh cũng bị yếu đi.
Ví dụ không khí vào không được sưởi ấm và tốt và là cái điều kiện thuận lợi để cho những cái vi khuẩn phát triển.
Và gây những cái bệnh lý ví dụ nhiễm trùng hô hấp, viêm phổi, viêm phế quản tăng lên.
Đấy là những cái yếu tố nó tác động trực tiếp đến đường thở.
Những người bệnh khiến cho người bệnh dễ mắc cái bệnh hô hấp phải nhập viện.
Bên cạnh đó.
Có nhiều bệnh nhân từ các tỉnh cũng nhập viện tại Bệnh viện Phổi Trung ương để điều trị.
Ông Nguyễn Ngọc Thông có tiền sử bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Khi thời tiết vừa chuyển lạnh đột ngột, bệnh nhân ho nhiều tới mức khó thở.
Phải nhập viện điều trị, kết hợp thở oxy và khí dung mới thuyên giảm.

Về ban đêm, bởi ban đêm là lạnh, lạnh hơn thì nó sẽ ho nhiều. Theo các bác sĩ tại Bệnh viện Phổi Trung ương cho biết, thời tiết thay đổi và môi trường cũng là những nguyên nhân chính khiến cho các bệnh lý hô hấp tăng nhanh.
Khi thời tiết nóng lạnh đột ngột, những người sức khỏe kém, đặc biệt là những người cao tuổi và người có nền bệnh.
sẽ không đủ sức để khỏi bệnh
Đề kháng để kịp thích ứng với nhiệt độ, đường thở dễ bị cảm nhiễm và dẫn đến các đợt kịch phát hơn so với các mùa khác.
Có thể nói là những cái bệnh lý về đường hô hấp thì liên quan chặt chẽ đến môi trường. Chính vì thế khi mà thời tiết nó thay đổi ở cái thời điểm giao mùa hiện nay, từ thời tiết đang ấm nóng chuyển sang lạnh đột ngột là một trong những yếu tố nguy cơ làm cho người bệnh hay bị mắc bệnh hô hấp và nhập viện. Và đặc biệt là những cái bệnh mà người bệnh có cái đường hô hấp nó đã yếu rồi, ví dụ một số bệnh mãn tính nữa thì hay bị những cái đợt nặng lên, đợt cấp tính lên, bắt buộc cho bệnh nhân vào viện.
Chính vì thế, ở cái tầm thời gian giao mùa như thế này thì bệnh viện luôn luôn trong cái tình trạng bệnh nhân nhập viện.
Tình trạng rất là đông, thường trong tình trạng rất là quá tải, kể cả đến khám cũng như là nhập viện điều trị.
Mùa đông năm nay được dự báo sẽ còn nhiều đợt rét đậm, rét hại.
Các chuyên gia khuyên cáo người dân cần giữ ấm cho cơ thể, không tắm muộn để nhiễm lạnh.
Cần theo dõi dự báo thời tiết để chuẩn bị sẵn các thuốc đặc trị để phòng những cơn kịch phát có thể xảy ra.
Đến đây thời lượng của chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi cũng đã hết.